Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đỗ Thị Yến Phương và Phạm Ngọc Thùy, nhân viên xét nghiệm sinh học phân tử thuộc khoa xét nghiệm.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại khoa xét nghiệm Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Từ năm 2017 đến năm 2021, hai bị can đã có hành vi kê khống nhu cầu sử dụng hóa chất tách chiết.
Kit xét nghiệm viêm gan B, C, lao để bộ phận mua sắm đặt mua hàng của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo các gói thầu được tổ chức đấu thầu rộng rãi và trúng thầu trước đó.
Cụ thể, câu kết với nhân viên công ty Việt Á làm khống hóa hàng hóa, bao bì nhãn mác giống hàng thật.
Nhưng bên trong.
Là nước lọc. Thủ tục để bộ phận mua sắm trình ban giám đốc Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Thanh toán đầy đủ giá trị lô hàng, trong đó có hàng khống.
Sau đó đề nghị công ty Việt Á chia lại giá trị hàng khống đã thanh toán cho hai bị can.
Để chiếm đoạt tiền của Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ với số tiền khoảng.